Theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 18 h ngày 20 tháng 3 đến 18 h ngày 21 tháng 3, trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm 17.916 ca COVID-19.
Trong đó có 6.667 ca cộng đồng và 11.249 ca đã cách ly.
Đây là ngày thứ 10 liên tiếp số ca mắc trong ngày ở Hà Nội giảm.
So với mốc 32.650 ca thiết lập ngày 8 tháng 3, số ca mắc ở thủ đô đã giảm gần 15.000 ca.
Cụ thể 17.916 bệnh nhân phân bổ tại 530 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 1.613, Ba Vì 967, Thanh Trì 961, Hai Bà Trưng 900.
như vậy cộng số ca mắc trong ngày ở hà nội giảm
Dồn số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội tính từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 cho đến nay là 1.189.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày 20 tháng 3, Hà Nội có 346.957 ca dương tính với SARS-CoV-2 đang điều trị.
Theo dõi, giảm hơn 32.500 ca so với ngày 19 tháng 3.
Trong đó 262 ca điều trị tại khu cách ly, 3.336 ca đang điều trị tại bệnh viện.
Chiếm hơn 0,96 tổng số ca đang điều trị.
Số còn lại với 343.359 người đang điều trị theo dõi tại nhà, chiếm hơn 99.
Theo thống kê của Bộ Y tế, trong số hơn 3.300 ca đang điều trị tại bệnh viện.
Có 2.041 ca mức độ trung bình, giảm gần 14% so với trung bình 7 ngày trước.
Ca nặng, nguy kịch, giảm gần 9.
Số ca thở máy không xâm lấn giảm còn 26 ca.
Trong khi đó, số ca thở máy xâm lấn là 33 ca, tăng 16% so với trung bình 7 ngày trước.
Hôm qua ngày 20 tháng 3, Hà Nội ghi nhận 3 ca tử vong.
Như vậy, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Hà Nội từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 1.300 người.
Về công tác tiêm chủng, tính đến hết ngày 19 tháng 3, Hà Nội có 81,8% số người từ 18 tuổi trở lên.
Đã được tiêm mũi nhắc lại vaccine covid mười chín.
Bên cạnh đó, gần 100% người cần tiêm mũi bổ sung đã được tiêm chủng.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn.
Khi dịch COVID-19 bắt đầu có dấu hiệu hạ nhiệt, thì dịch sốt xuất huyết lại bùng lên với hai trường hợp tử vong đầu tiên tại tỉnh Bình Dương.
Theo báo cáo công tác y tế tháng 3, từ ngày 18 tháng 2 đến ngày 17 tháng 3 của Bộ Y tế.
Trong tháng, cả nước đã ghi nhận đến 4.287 ca mắc sốt xuất huyết.
Ngày 21 tháng 3, Bộ Y tế đã có báo cáo về công tác y tế tháng 3 gửi Văn phòng Chính phủ.
Tích lũy từ đầu năm đến nay, cả nước ghi nhận 9.919 trường hợp mắc, hai trường hợp tử vong tại Bình Dương.
So với cùng kỳ năm 2021, 15.982 trên 3 số ca mắc giảm 37.
Sốt xuất huyết là bệnh truyền nhiễm cấp tính, có thể gây thành dịch do virus Dengue gây ra.
Bệnh lây lan do muỗi vàng đốt người bệnh nhiễm virus, sau đó truyền bệnh cho người lành qua vết đốt.
Để tích cực, chủ động phòng bệnh cho bản thân, gia đình và mọi người xung quanh.
Bộ Y tế khuyến cáo mạnh mẽ người dân thực hiện các biện pháp phòng bệnh như sau.
Đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước có thể chứa loang quăng.
Bọ gậy như bể nước ăn, giếng nước, chum vại, thùng phi, bể nước nhà vệ sinh, thùng xô, chậu.
Các dụng cụ khác như lon, chai, lọ để muỗi không vào đẻ trứng.
Hàng tuần thực hiện các biện pháp diệt loang quăng, bọ gậy bằng cách thả cá vào dụng cụ chứa nước lớn.
Thau rửa, dụng cụ chứa nước vừa và nhỏ như bát kê chân chạn, lọ hoa, khay nước của tủ lạnh hay điều hòa.
Máng thoát nước, máng gia súc gia cầm, bể cây cảnh.
Lật úp các dụng cụ không chứa nước, thay nước bình hoa, bình bông, bỏ muối, dầu hoặc hóa chất diệt lăng quăng bọ gậy vào bát nước kê chân chạn.
Các ổ nước động.
Hàng tuần, loại bỏ lật úp các vật liệu phế thải, các hốc nước tự nhiên không cho muỗi đẻ trứng như chai, lọ, hũ, mảnh chai.
Chum vải vỡ, vỏ dừa, mảnh lu vỡ, lốp, vỏ xe cũ, hốc tre, bẻ lá.
Ngủ màn, mặc quần áo dài phòng mũi đốt ngay cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất phòng chống dịch.
Và đặc biệt, khi bị sốt, quý vị hãy đến các cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị.
Tuyệt đối không tự ý điều trị tại nhà để tránh những kịch bản xấu có thể xảy ra.
Tính đến hiện nay, với số ca F0 tăng nhanh trong trường học, nhiều cơ sở giáo dục phải đối mặt với áp lực chưa từng có.
Khi vừa dạy học trực tiếp, vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trước tình trạng số ca F0 là sinh viên tăng nhanh, các trường đại học đang phải gấp rút ứng phó để vừa đảm bảo công tác dạy học và công tác phòng chống dịch.
Tại trường Đại học Khoa học Xã hội Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội, với số lượng hơn 8.000 học sinh sinh viên.
Nhà trường đã chia các ca học làm hai buổi sáng chiều.
Phương pháp chia ca học sẽ hạn chế được tình trạng tụ tập đông đúc, giúp nhà trường dễ dàng hơn trong công tác quản lý trong bối cảnh dịch bệnh.
Bên cạnh đó, nhà trường còn thiết lập trạm y tế lưu động ngay trong trường.
Nhằm đáp ứng kịp thời các ca F0 hoặc sinh viên có dấu hiệu nghi mắc COVID-19.
Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Thị Thu Hương, Phó hiệu trưởng nhà trường cho biết.
Nhà trường đã có kế hoạch chuẩn bị rất kỹ lưỡng trước khi sinh viên quay trở lại trường học trực tiếp.
Để ứng phó với F0, F1, nhà trường chuẩn bị và luôn sẵn sàng linh động kết hợp các phương pháp dạy giúp sinh viên không bị hỏng kiến thức.
Việc trở lại trường học trực tiếp cũng là điều mà các thầy cô và sinh viên mong mỏi từ lâu.
Tuy nhiên, trong bối cảnh số ca mắc trong cộng đồng tăng nhanh và số ca mắc là sinh viên chưa có dấu hiệu giảm.
Nhiều trường đại học đã có nhiều phương án chủ động triển khai hỗ trợ sinh viên.
Trường Đại học Kinh tế Quốc dân Hà Nội trong 2 tuần đầu mở cửa trở lại.
Số ca nhiễm COVID-19 trong sinh viên tăng lên rất nhanh, khoảng gần 70 ca mỗi tuần.
Theo ông Võ Trọng Nghĩa, trưởng phòng truyền thông nhà trường cho biết.
Ban đầu, trường chỉ mở một tầng của khu cách ly, nhưng sau đó phải tiếp tục mở thêm các phòng các tầng khác.
Có rất nhiều sinh viên ở ngoài khi bị nhiễm Covid-19.
Chủ nhà trọ không đồng ý cho ở khu trọ nên xin vào khu cách ly của trường.
Ngoài ra, nhà trường hỗ trợ 1 triệu đồng cho mỗi sinh viên bị F.
Sinh viên được phát thuốc điều trị miễn phí, phục vụ cơm tận phòng và có đội ngũ cán bộ.
Y tế túc trực bất kể ngày đêm để kịp thời hỗ trợ xử lý các tình huống phát sinh.
Đồng thời động viên tinh thần cho các em.
Sinh viên tại trường Đại học Văn hóa Hà Nội sau khi quay trở lại trường học tập trung đã mắc Covid-19.
Trước tình hình đó, đoàn thanh niên và nòng cốt là các đội thanh niên xung kích.
Các câu lạc bộ đã trở thành mũi nhọn đắc lực giúp việc thu dung điều trị cách ly các F.
Từ tháng 2, trường Đại học Văn hóa Hà Nội đã lên kế hoạch chi tiết để đón sinh viên.
Đảm bảo thích ứng an toàn trước đại dịch, trong đó nhấn mạnh công tác sàng lọc f.
Để tạo ra môi trường học tập, giảng dạy cho an toàn, công tác đón các sinh viên nội trú cũng được đặt lên hàng đầu.
Bởi với hàng nghìn sinh viên nội trú từ nhiều địa phương khác nhau.
Quay lại ký túc xá, khiến khu vực này trở thành nơi có nguy cơ rất cao nếu công tác sàng lọc không được làm tốt.
Về vấn đề thu gom phân loại rác thải cho khoảng 100 F trong ký túc xá.
Các thành viên trong câu lạc bộ cũng phân nhau để thực hiện việc này làm sao đảm bảo đúng quy trình theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tuy đối diện với nguy cơ lây nhiễm cao, nhưng nụ cười, sự nhiệt huyết vẫn nở trên môi mỗi thành viên của câu lạc bộ.
Khi góp chút công sức vào công tác hỗ trợ các sinh viên mắc Covid-19.
Như vậy, bằng việc thành lập các trạm y tế lưu động trong trường.
Kết hợp với việc hỗ trợ F tích cực từ các tình nguyện viên tại các ký túc xá trường.
Hy vọng rằng bệnh nhân sẽ sớm khỏi bệnh, các trường sẽ đảm bảo được việc dạy học trực tiếp an toàn.
Và làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Quý vị và các bạn thân mến, đại dịch Covid-19 vẫn chưa kết thúc như nhiều thông tin đang lan truyền.
Omicron hay BA2 cũng không phải là biến chủng cuối cùng mà chúng ta phải đối mặt.
Ncov vẫn là virus rất khỏe và di chuyển dễ dàng.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.